Có những cái chuyển biến hơn so với năm trước.
Đặc biệt chúng tôi cũng lưu ý tới cái việc là những cái để mà có ý kiến cho các cái địa phương sẽ để có ý kiến cho các địa phương.
Trong cái công tác mà triển khai quản lý an toàn thực phẩm.
Cũng như là hướng dẫn thực hiện để làm sao đó cho cái sản xuất của chúng ta nó đảm bảo được cái an toàn thực phẩm.
Theo thống kê, trên địa bàn thị xã Sơn Tây trong tháng hành động năm nay.
Trong số 9 đơn vị ra quân xử lý vi phạm, có 3 xã phường bị tiến hành xử phạt.
Đối với 168 cơ sở được giám sát, các lực lượng chức năng thị xã Sơn Tây xử phạt 10 cơ sở.
Với tổng số tiền 15 triệu đồng.
Tại quận Tây Hồ, trong số 61 cơ sở được đoàn liên ngành an toàn thực phẩm của quận thanh tra kiểm tra.
Có 6 trên 13 cơ sở bị xử phạt hành chính với tổng số tiền 39 triệu đồng.
Số còn lại bị nhắc nhở, cho phép tự khắc phục các điều kiện sản xuất kinh doanh. Trong cái việc thực hiện cái quản lý về an toàn thực phẩm trong cái tháng cao điểm về an toàn thực phẩm thì quận chúng tôi thực hiện triển khai rất là đầy đủ các cái nội dung theo đúng cái chỉ đạo của thành phố. Đấy, chúng tôi cũng đã xây dựng cái kế hoạch tổ chức cái tháng cao điểm về an toàn thực phẩm và thành lập hai cái đoàn kiểm tra liên ngành để đi kiểm tra cái công tác về an toàn thực phẩm.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng triển khai cái nội dung là kiểm soát các cái hoạt động kinh doanh thực phẩm xung quanh trường học.
Và chúng tôi cũng đã yêu cầu Ủy ban nhân dân các phường thực hiện là cái việc kiểm tra kiểm soát.
Không để cái việc kinh doanh, cái bán hàng rong liên quan tới cái nội dung là kinh doanh thực phẩm xung quanh trường học.
Để đảm bảo cho là chăm sóc sức khỏe an toàn cho học sinh trên địa bàn.
Với việc phối hợp chặt chẽ với các sở ngành và Ủy ban nhân dân các cấp.
Tháng hành động vì an toàn thực phẩm năm 2019 sẽ đem lại những kết quả thiết thực.
Tạo chuyển biến mạnh mẽ cho công tác bảo đảm an toàn thực phẩm.
Nâng cao hơn nữa vai trò, trách nhiệm của người sản xuất kinh doanh thực phẩm trên địa bàn thủ đô.
Thưa quý vị và các bạn, sau khi được di rời từ phía đường Thanh Niên về khu đầm bảy ven hồ.
Sau công viên nước Hồ Tây, những du thuyền nhà nổi dần trở nên nhếch nhác.
Gây mất mỹ quan và ô nhiễm môi trường.
Bên cạnh đó, việc không ai quản lý những du thuyền nhà nổi này.
Cũng đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đã nhiều ngày trôi qua kể từ sau vụ cháy nhà hàng nổi Hải Đăng.
Nằm trong khu vực đầm bảy thuộc mặt nước Hồ Tây.
Đến thời điểm hiện tại, toàn bộ hiện trường vẫn ngổn ngang, nhếch nhác.
Tuy nhiên, đó không chỉ là tình trạng của nhà hàng nổi Hải Đăng.
Mà những nhà hàng nổi khác cũng đang trong tình trạng xuống cấp nghiêm trọng theo thời gian.
Trước đó vào năm 2016, thực hiện chủ trương của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Quận Tây Hồ đã yêu cầu toàn bộ du thuyền, nhà nổi, hộ kinh doanh tại Hồ Tây.
Phải di rời đưa về đây để tiến hành thanh thải, xử lý.
Thế nhưng sau khi di chuyển, toàn bộ các tàu neo đậu tại đây đã không tháo rỡ.
Di rời khỏi mặt nước mà án ngữ một phần diện tích mặt hồ.
Như này mà có mấy cái du thuyền nó không kinh doanh đến, nó gây ra rỉ sét và ô nhiễm môi trường, mình thấy là nên có biện pháp gì đấy để cho những hộ kinh doanh cũng được, những hộ kinh doanh đỡ bị thất thoát và cảnh quan môi trường nó đẹp hơn.
Theo lãnh đạo phường Nhật Tân, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Nguyên nhân những du thuyền vẫn chưa được xử lý là do thành phố và các doanh nghiệp.
Vẫn chưa đạt được tiếng nói chung trong việc đền bù cho các doanh nghiệp.
Đặc thù của phương tiện nổi ở trên hồ thì cái cơ chế cũng như quy định của pháp luật.
Thì cũng còn nhiều vấn đề cũng chưa giải quyết được thỏa đáng các kiến nghị của doanh nghiệp.
Nhưng mà mong muốn của địa phương vẫn mong muốn là thành phố sớm có cái chỉ đạo.
Cũng như là có cái cùng với các doanh nghiệp có cái biện pháp giải quyết triệt để.
Tức là cũng di dời được các phương tiện này ra khỏi cái không gian hồ.
Với tình hình như hiện tại, nếu không nhanh chóng xử lý những du thuyền nhà nổi này.
Thì không có gì bảo đảm tình trạng cháy nổ tương tự sẽ không tiếp tục diễn ra.
Thưa quý vị, trong khuôn khổ tuần lễ quốc gia phòng chống thiên tai ngày 14 tháng 5 tại Hải Phòng.
Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai đã tổ chức hội nghị chủ tịch cấp huyện các tỉnh.
Thành phố có đê từ cấp 3 đến cấp đặc biệt với sự tham gia của 300 chủ tịch huyện.
Tại hội nghị, các chuyên gia nhận định thiên tai, lũ, bão đang ngày càng trở nên cực đoan và khó lường.
Trong đó khả năng xảy ra lũ lớn, lũ vượt lịch sử trên các hệ thống sông.
Là hiện hữu và có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Cũng tại hội nghị, nhiều địa phương nhìn nhận các quy định về phòng chống thiên tai đã chỉ rõ.
Lãnh đạo chính quyền huyện xã có trách nhiệm lớn trong việc quản lý và bảo vệ an toàn hệ thống đê điều.
Song nhiều người vẫn chưa phát huy được vai trò của lãnh đạo cấp huyện.
Toàn bộ hệ thống công trình đê điều hiện có quy mô rất lớn, với chiều dài khoảng 9.300 km.
Nhiều tuyến đê chủ yếu được đắp bằng đất, chịu tác động lớn của khí hậu, mưa nắng và các hoạt động kinh tế.
Xã hội như xe chạy trên đê, đặc biệt là xe quá tải trọng nên đang bị hư hỏng nặng, xuống cấp.
Còn tại Cần Thơ, các sở ngành có liên quan vừa có buổi kiểm tra điểm sạt lở tuyến sông Ô Môn.
Thuộc địa bàn huyện Thới Lai. Đây là đoạn sạt lở nghiêm trọng mà vừa qua.
Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ đã gửi kiến nghị đến đoàn đại biểu Quốc hội.
Kiến nghị chính phủ sớm thẩm định nguồn ngân sách trung ương cho dự án kè Ô Môn.
Sông Ô Môn là tuyến sông chính, lưu lượng thủy hoạt động đông, thường xuyên gây sóng tạo hàm.
Dẫn đến sạt lở, tổng chiều dài có nguy cơ là 430 mét, ảnh hưởng nghiêm trọng đến một trường tiểu học.
Một ngôi chùa Khmer và tuyến giao thông nông thôn ven sông. Trước tình hình này.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ đề nghị chính quyền cùng vận động người dân thực hiện.
Bảo vệ kè, đặc biệt là đường dân sinh, phục vụ nhu cầu đi lại cho người dân.
Cùng với công trình văn hóa nên cần phải bảo vệ. Những điểm nào đơn giản thì vận động người dân.
Làm trước, còn các điểm xung yếu thành phố sẽ xem xét theo trình tự. Từ đầu năm đến nay.
Thành phố Cần Thơ có 5 điểm sạt lở bờ sông, hậu quả làm sạt hoàn toàn 4 căn nhà và 17 căn nhà.
Bị ảnh hưởng, tổng chiều dài do sạt lở gây ra là 143 mét, ước tổng thiệt hại là gần 1,2 tỷ đồng.
Tại Đồng Nai, tuy mới đầu mùa mưa nhưng đã xảy ra vụ hai học sinh lớp 10 ở thành phố Biên Hòa.
Bị nước cuốn trôi. Vụ việc một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo về mất an toàn.
Tại các con suối trong mùa mưa. Đây là cầu dân sinh bắc qua suối Bà Lúa.
Gần hiện trường hai học sinh lớp 10 trường Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Cảnh bị cuốn trôi.
Cách đây ít ngày. Theo người dân địa phương, mỗi khi có mưa lớn, nước lũ ngập cả cầu.
Gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông khi qua khu vực này. Đáng nói không chỉ địa điểm trên.
Mà dọc theo suối Bà Lúa vào mùa mưa, khi nước từ thượng nguồn đổ về gây ngập, chảy xiết.
Tiềm ẩn mất an toàn rất lớn cho người dân. Nguy hiểm là không ai đi được hết, thì cần nửa tiếng là ngập. Mà mưa nửa tiếng ở đây là chưa có ngập được, nhưng mà các nơi nó mưa nó đổ về là ngập tràn luôn, nên qua mặt hiên kia luôn, lên bằng mặt hiên kìa. Là cái suối này để như thế này, thứ nhất là cái.
Trường là kém này, thế rồi thì cái sự nguy hiểm rất là lớn cho các cháu đi học. Nhất là giáp mấy cái trường học như thế này. Đã vậy rồi không phải riêng cái trường học này nữa mà nó là cả cái trường tiểu học bên kia đều liên can đến cái khu vực suối này. Chúng tôi cầu mong làm sao thì trên là phải có cái sự nhìn nhận vào cái việc là làm cái suối này, móc rộng ra và đồng thời kè nó như cái cầu suối Linh ấy. Chính quyền phường Long Bình Tân cho biết suối Bà Lúa chảy qua địa bàn hơn 3 km đã có chủ trương.
Đầu tư nạo vét.
Với kinh phí gần 100 tỷ đồng. Tuy nhiên, việc nhiều hộ đã lấn chiếm hành lang suối nên công tác xác định.
Lại ranh giới khó khăn và kéo dài.
Mong mong là kiến nghị với các lãnh đạo tỉnh và thành phố và các cơ quan chuyên môn sớm khẩn trương.
Thực hiện cái dự án suối Bà Núa theo đúng cái quyết định và quy hoạch đã được phê duyệt.
Không chỉ suối Bà Lúa, tại thành phố Biên Hòa, do đặc thù địa hình dốc nên nhiều suối khi.
Mưa nước chảy xiết khiến nhiều người dân bị nước cuốn trôi thương tâm trong những năm qua.
Hiện đang là thời điểm mùa mưa, các ngành liên quan và chính quyền địa phương phải cắm các biển cảnh.
Báo những nơi nguy hiểm và tăng cường tuyên truyền chấp hành các quy định về an toàn mùa mưa lũ đến.
Người dân, đồng thời kiên quyết và xử lý nghiêm những trường hợp lấn chiếm hành lang suối.
Làm mất an toàn giao thông và cản trở việc thực hiện các dự án.
Thưa quý vị, hôm qua đoàn công tác Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Do Thứ trưởng Phùng Đức Tiến làm trưởng đoàn đã có buổi họp khẩn với Ủy ban Nhân dân thành.
Hồ Chí Minh về triển khai công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn thành phố Hồ Chí.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 3.917 hộ chăn nuôi heo với tổng đàn 274.154 con.
Trong đó 274 hộ nuôi heo bằng nguồn thức ăn thừa tại các nhà hàng, quán ăn có nguy cơ.
Đối với bệnh dịch tả heo châu Phi. Đồng thời có 11 cơ sở giết mổ heo với số lượng giết mổ.
Hàng đêm là từ 6.500 đến 7.000 con heo trên ngày. Cái an toàn sinh học là cái giải pháp quan trọng nhất và có hiệu quả nhất đến bây giờ. Chính vì làm được cái an toàn sinh học tốt cho nên các doanh nghiệp lớn, các cơ sở chăn nuôi giống cụ kỵ ông bà đến bây giờ vẫn đảm bảo được an toàn, siết chặt được cái.
Không lây lan nữa, không cách nào khác là phải cả hệ thống chính trị vào cuộc. Nguồn heo nhập vào thành phố giết mổ chủ yếu.
Từ Đồng Nai chiếm 46,41%, Bình Dương 19,03%, Bình Thuận 10,88%, Bà Rịa Vũng Tàu 8,01%.
Hiện nay, dịch tả heo châu Phi đã lây lan trên 29 tỉnh thành phố. Trong đó, dịch tả heo châu Phi.
Cũng đã áp sát địa bàn thành phố như huyện Trảng Bom, huyện Nhơn Trạch, Đồng Nai, tỉnh Bình Phước, vân vân.
hiện nay dịch tả heo châu phi đã lây lan trên hai mươi chín tỉnh thành phố trong đó dịch tả heo châu phi cũng đã áp soát địa bàn thành phố trong đó dịch tả heo châu phi cũng đã áp soát địa bàn thành phố

Trái phép trên sông Lam vừa bị lực lượng cảnh sát môi trường Công an Nghệ An phát hiện. Hiện phòng cảnh sát môi trường đã tiến hành tạm giữ toàn bộ phương tiện để tiến hành xử lý theo quy định. Trước đó vào 5 giờ 30 phút ngày 14 tháng 5, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Nghệ An đã bắt quả tang 3 thuyền vỏ sắt do ông Phạm Văn Ngọc sinh năm 1967, trú tại xóm 1 xã Lạng Sơn, ông Võ Văn Thanh sinh năm 1963, trú tại xã Lạng Sơn, Nguyễn Anh Tuấn sinh năm 1993, trú tại xã Long Sơn, đang sử dụng máy hút cát, sỏi công suất lớn.
Qua kiểm tra, chủ phương tiện không xuất trình được bất kỳ giấy tờ nào hợp pháp về thuyền và giấy phép lái thuyền.
Hiện Phòng Cảnh sát Môi trường đã tiến hành tạm giữ toàn bộ phương tiện, củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Trong phần tin quốc tế, Nga muốn khôi phục hoàn toàn quan hệ song phương với.
nga muốn khôi phục hoàn toàn quan hệ song phương với mỹ

Tổng thống Nga Vladimir Putin vừa có cuộc hội kiến với Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo tại thành phố Sochi.
Trong cuộc hội kiến này, Tổng thống Putin khẳng định Moscow mong muốn khôi phục hoàn toàn quan hệ với Washington.
Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết trong cuộc điện đàm với người đồng cấp Mỹ Donald Trump.
Vào ngày 3 tháng 5, ông đã có ấn tượng rằng Tổng thống Trump muốn khôi phục lại quan hệ Nga-Mỹ để giải quyết những vấn đề chung.
Tổng thống Putin cũng để ngỏ khả năng có một cuộc gặp thượng đỉnh mới với Mỹ nếu như Moscow nhận được đề nghị từ Washington.
Trong khi đó, Tổng thống Trump cũng cho biết đã lên kế hoạch gặp người đồng cấp Nga bên lề hội nghị thượng đỉnh G20 tại Nhật Bản vào tháng tới.
Trước đó, Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo đã có cuộc hội đàm với Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov.
Phát biểu trong cuộc họp báo chung sau cuộc hội đàm, Ngoại trưởng Sergei Lavrov khẳng định cuộc hội đàm diễn ra thẳng thắn và hữu ích.
Trong khi Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo khẳng định Washington sẵn sàng tìm điểm chung với Nga.
Cũng trong cuộc hội đàm này, hai ngoại trưởng đã đề cập tới một loạt vấn đề cùng quan tâm như tình hình Venezuela, Iran.
Hay cuộc điều tra cáo buộc Nga can thiệp bầu cử Mỹ năm hai nghìn.
Liên quan tới thông tin mà truyền thông thế giới đăng tải về việc giới chức Mỹ đang thảo luận kế hoạch đưa 120.000 quân tới Trung Đông.
Tổng thống Mỹ Donald Trump mới đây đã lên tiếng bác bỏ thông tin này.
Trong khi đó, đại giáo chủ Iran Ali Khamenei cũng khẳng định sẽ không có bất cứ một cuộc chiến tranh nào với Mỹ.
Phát biểu tại Nhà Trắng, Tổng thống Donald Trump cho rằng thông tin do tờ New York Times đưa ra trước đó.
Về việc triển khai 120.000 quân tới Trung Đông là thông tin giả mạo.
Theo ông, nếu phải thực hiện, Mỹ có thể sẽ đưa đến khu vực số quân nhiều hơn như vậy.
Trong khi đó, lãnh tụ tối cao đại giáo chủ Iran Ali.
Khamenei phát biểu với giới chức Iran cho rằng căng thẳng Iran-Mỹ hiện nay là cuộc thử nghiệm.
Về quyết tâm hơn là đụng độ quân sự, và Iran và Mỹ đều không theo đuổi một cuộc chiến.
Ông cũng khẳng định sẽ không đàm phán với Mỹ.
Chừng nào Washington còn theo đuổi những chính sách thù địch chống lại Tehran.
Trước đó, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã kêu gọi Iran đàm phán về việc từ bỏ tham vọng hạt nhân.
Song cảnh báo không loại trừ giải pháp quân sự.
Hiện Mỹ đã điều động nhiều khí tài quân sự hạng nặng trong một động thái được cho là.
Nhằm đối phó với mối đe dọa từ Iran.
Kết quả sơ bộ của Ủy ban bầu cử Philippines cho thấy các đồng minh chính trị của Tổng thống Rodrigo Duterte.
Đã giành chiến thắng áp đảo trong cuộc bầu cử Thượng viện giữa nhiệm kỳ.
Kết quả này cho thấy sự tín nhiệm của cử tri Philippines đối với chính quyền của ông Duterte.
Kết quả kiểm 95% số phiếu cho thấy các ứng cử viên thượng nghị sĩ mà Tổng thống Duterte ủng hộ.
Đã giành được 8 trên 12 ghế tại Thượng viện.
Gồm 24 ghế.
Đáng chú ý là không có ứng cử viên nào thuộc phe đối lập giành chiến thắng trong cuộc đua lần này.
Dự kiến Ủy ban bầu cử Philippines sẽ chính thức công bố kết quả cuối cùng trong vài ngày tới.
Cuộc bầu cử cũng được xem là thước đo tín nhiệm của cử tri đối với chính quyền Tổng thống Duterte.
Cũng như là phép thử đối với các ứng cử viên tổng thống tiềm năng kế nhiệm ông Duterte.
trong cuộc bầu cử năm hai nghìn hai mươi hai
Tình hình an ninh tại Sri Lanka vẫn chưa có dấu hiệu ổn định sau loạt vụ tấn công đẫm máu.
Nhằm vào các nhà thờ và khách sạn hồi tháng trước.
Mới đây, 23 đối tượng tấn công nhằm vào người Hồi giáo tại Sri Lanka vừa bị cảnh sát nước này bắt giữ.
Nguyên nhân được cho là nhằm trả đũa vụ tấn công khủng bố trong ngày lễ Phục sinh hồi tháng trước.
Theo đó, chính phủ Sri Lanka lại tiếp tục ban bố lệnh giới nghiêm trên toàn quốc.
Khi các vụ bạo lực nhằm vào người Hồi giáo lan rộng tại phía bắc thủ đô Colombo.
Khiến nhà cửa và thánh đường bị phá hoại.
Chính phủ Sri Lanka cũng tái áp đặt lệnh cấm một số mạng truyền thông xã hội.
Và ứng dụng tin nhắn, trong đó có Facebook và WhatsApp.
Sau vụ đám đông quá khích tấn công người Hồi giáo tại thị trấn Chilo.
Hiện tại, lệnh giới nghiêm từ 21 giờ tối hôm trước đến 4 giờ sáng hôm sau vẫn được duy trì tại khu vực này.
Thưa quý vị, trong thời đại phát triển công nghệ của trí tuệ nhân tạo.
AI đang len lỏi vào mọi lĩnh vực, mọi ngành nghề.
Mới đây, một phương pháp hỗ trợ chẩn đoán ung thư ruột đã được phát triển.
Dựa trên sự kết hợp trí tuệ nhân tạo AI và công nghệ vũ trụ.
Giúp cho bác sĩ giảm tỷ lệ.
Sai sót trong chẩn đoán.
Ung thư ruột là ung thư phổ biến thứ ba trên toàn thế giới và gây tử vong nhiều thứ hai.
Tuy nhiên, khi nội soi ruột, bác sĩ thường bị sót khoảng 20% mầm ung thư.
Với sự hỗ trợ của AI, thời gian chẩn đoán cũng như tỷ lệ bị sót sẽ giảm xuống.
Giúp việc chữa trị có thể được thực hiện từ rất sớm.
Công nghệ này có tiềm năng cứu hàng nghìn mạng sống nếu thành công.
Hiện công ty Odin Vision đang phát triển một hệ thống kết hợp giữa AI.
Và công nghệ truyền dữ liệu giữa trái đất.

Có thể tham gia chẩn đoán cùng bác sĩ trên phạm vi lớn.
Dự kiến phiên bản đầu tiên sẽ được triển khai sau 2 năm nữa.
Quý vị thân mến, chương trình của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.